Tiếp ông Choi Joo-ho, Tổng Giám đốc Tổ hợp Samsung tại Việt Nam, Thủ tướng bày tỏ mong muốn được nghe ông Choi Joo-ho.
Người đã đảm nhiệm vị trí đứng đầu tổ hợp Samsung Việt Nam trong khoảng 6 tháng, cho biết về những vướng mắc, trở ngại nào khi làm việc tại Việt Nam.
Thủ tướng khẳng định chính phủ Việt Nam luôn quan tâm, tạo điều kiện tháo gỡ các khó khăn của các nhà đầu tư.
Ông Choi Joo-ho cho biết hiện Samsung Việt Nam đã tiến hành các thủ tục cần thiết để xây dựng trung tâm tại Hà Nội.
Mà khi đi vào hoạt động có sức chứa khoảng 2.000 đến 3.000 người, sẽ là cứ điểm nghiên cứu và phát triển lớn nhất tại Đông Nam Á.
Hiện Samsung Việt Nam đang phải đi thuê trụ sở để làm trung tâm nghiên cứu và phát triển.
Vì vậy, ông mong muốn Thủ tướng quan tâm tạo điều kiện cho việc triển khai xây dựng trung tâm này.
Đánh giá cao kế hoạch này, Thủ tướng nhấn mạnh tầm quan trọng của việc có một trung tâm nghiên cứu và phát triển quy mô lớn của Samsung tại Việt Nam.
Điều này thể hiện quyết tâm làm ăn lâu dài của tập đoàn tại Việt Nam.
Thủ tướng cũng đánh giá kết quả điều hành của ông Choi Joo-ho khi dự báo sản lượng xuất khẩu năm 2019 của Samsung Việt Nam sẽ tăng 5%.
Điều này rất có ý nghĩa đối với sự phát triển kinh tế của Việt Nam.